các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tết Nguyên đán 2022. Mời quý vị cùng nhìn lại tình hình dịch COVID-19 ở nước ta trong một tuần qua ngay sau đây.
Cụ thể, từ ngày 4 tháng 5, số ca nhiễm lên hơn 4.300, sau đó giảm dần xuống hơn 3.300 hôm 7 tháng 5, tăng từ 400 đến 1.500 ca mỗi ngày.
Số ca nặng giao động từ 470 đến 540, so với tuần trước, số ca nặng giảm 21.
Số trường hợp tử vong duy trì dưới 10 ca một ngày, tổng cộng ghi nhận 17 ca tử vong một tuần.
So với tuần trước đó, số ca tử vong giảm 58.
Ngày mùng 3 và ngày mùng 7 tháng 5 không ghi nhận ca tử vong do covid mười chín.
Trong tuần, Bộ Y tế nới lỏng một số biện pháp chống dịch như dừng khai báo y tế nội địa và nhập cảnh.
Đề xuất cho thí sinh F thi tốt nghiệp khi có nguyện vọng, không cách ly F1.
Vaccine tiếp tục được coi là vũ khí chiến lược chống covid mười chín.
Toàn quốc đang tiêm chủng mũi 3 trong quý 2, tiêm mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tổng cộng 215 triệu liều vaccine đã được tiêm, trong đó 1,8 triệu liều cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tính đến ngày 7 tháng 5.
Đợt dịch thứ tư, số ca nhiễm trong nước là hơn 10,6 triệu, trong đó hơn 9,3 triệu đã được công bố.
Bộ Y tế đánh giá covid mười chín được kiểm soát trên toàn quốc.
Tuy nhiên, dịch bệnh tiếp tục diễn biến khó lường trên thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đánh giá thế giới vẫn đang trong giai đoạn đại dịch.
Cảnh báo biến chủng mới của ncov có thể xuất hiện.
Khiến tình hình dịch phức tạp hơn.
Vì vậy vẫn cần thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát covid mười chín.
Dù số ca mắc đã giảm đáng kể là thế, tuy nhiên nước ta vẫn không chủ quan với đại dịch.
Bao phủ vaccine vẫn sẽ là phương pháp hữu hiệu để đẩy lùi số ca mắc và số ca chuyển nặng tại Việt Nam.